Học viện Cảnh sát Nhân dân đã đến thăm, chia buồn sâu sắc với gia đình của ba người dân và gia đình các cán bộ xã, công an xã đã hy sinh và bị nhóm khủng bố giết hại.
Trong vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn hai xã Ea Tu và Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Đoàn đã đến thăm, chia buồn sâu sắc với thân nhân gia đình của ba người dân và 6 liệt sĩ là cán bộ xã và công an xã đã hy sinh trong vụ việc.
Các thành viên trong đoàn đã thắp những nén tâm nhang tưởng nhớ các nạn nhân và chia sẻ động viên với các gia đình cố gắng vượt qua nỗi buồn, mất mát đau thương này để sớm ổn định cuộc sống.